Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố vừa giao cho Sở Giao thông Vận tải nghiên cứu về việc mở thêm cổng sân bay Tân Sơn Nhất.
Tại quận Gò Vấp để giảm ùn tắc cho khu vực này.
Hiện sân bay Tân Sơn Nhất chỉ có một lối ra vào duy nhất là đường Trường Sơn tại quận Tân Bình.
Thường xuyên bị ùn tắc, ảnh hưởng đến người đi máy bay.
Do đó, việc tính toán đến phương án mở thêm các lối tiếp cận khác như trên đường Phạm Văn Bạch.
Quận Tân Bình, đường Tân Sơn và Quang Trung, quận Gò Vấp.
Ngoài ra, việc giải quyết ùn ứ ở khu vực sân bay cần được thực hiện bằng việc quy hoạch tổ chức.
Giao thông bên trong và kết nối với bên ngoài trên cơ sở quy hoạch lại giao thông bên trong.
Khu vực sân bay cho hợp lý, không để ùn ứ giờ cao điểm.
Bên cạnh đó, cũng cần phải tính toán đến phương án kết nối cầu vượt bổ sung từ đường Phạm Văn Đồng.
Vào thẳng sân bay, tăng cường khả năng kết nối cho hành khách vào sân bay từ nhiều hướng.